Tại Bình Thuận, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã có văn bản yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Chỉ đạo tạm dừng tất cả các hoạt động của các dịch vụ giải trí từ ngày 14 tháng 3 cho đến khi hết dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu Chủ tịch UBND các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo tạm dừng tất cả hoạt động của các dịch vụ karaoke.
Quán bar, hát với nhau, internet, game online, các cơ sở tập gym, yoga tại địa phương.
Từ nay cho đến khi tỉnh Bình Thuận không còn trường hợp dương tính với COVID-19.
Đồng thời chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn giải thích động viên, yêu cầu chủ các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Quán bar, hát với nhau, internet, game online, các cơ sở tập gym, yoga tại địa phương chấp hành việc tạm dừng hoạt động.
Để cùng chung tay với các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân quyết tâm thực hiện thắng lợi công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.